Tà áo dài là đại diện cho vẻ đẹp dịu dàng, đầm thắm và sang trọng của người phụ nữ Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 109 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, Trung tâm Phụ nữ và Phát triển, Sở Du lịch thành phố Hà Nội và Câu lạc bộ Áo dài Việt Nam phối hợp tổ chức chương trình Tự hào áo dài Việt để tôn vinh vẻ đẹp của người phụ nữ Việt Nam.
Tự hào áo dài Việt với sự tham gia của nhà thiết kế Đỗ Trịnh Hoài Nam đã đem tới bộ sưu tập áo dài đặc biệt mang tên Sắc màu phương Đông với những chất liệu từ các làng nghề thủ công truyền thống.
Sự kiện là dịp để tôn vinh vẻ đẹp người phụ nữ Việt Nam cũng như giới thiệu nét đẹp văn hóa truyền thống dân tộc.
Bên cạnh đó, tự hào áo dài Việt cũng là dịp để kết nối các đơn vị lữ hành du lịch, góp phần giới thiệu quảng bá và lan tỏa hình ảnh chiếc áo dài, nét đẹp văn hóa truyền thống của Việt Nam ra thế giới.